Tuyên Quang là một trong 20 tỉnh trên toàn quốc đang có nguy cơ tái bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Trước thực tế này, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các huyện.
Thành phố triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống, kiểm soát chặt chẽ các ổ dịch.
Kiên quyết không để lây lan trên diện rộng.
Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang.
Tính đến ngày 28 tháng 5, toàn tỉnh đã có 14 xã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Trong đó có huyện Lâm Bình 4 xã, huyện Chiêm Hóa 3 xã, huyện Na Hàng 5 xã và huyện Hàm Yên 2 xã.
Để kiểm soát các ổ dịch không lây lan ra diện rộng, các cơ quan chức năng của tỉnh Tuyên Quang đã khoanh vùng tất cả các ổ dịch.
Hỗ trợ giám sát người dân phun thuốc khử trùng, nghiêm cấm vận chuyển lợn từ vùng dịch về địa phương.
Giám sát chặt chẽ đàn lợn, khi phát hiện lợn có dấu hiệu bỏ ăn, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, lập biên bản số đàn.
Tránh tình trạng người dân bán chạy, bán tháo lợn, hướng dẫn người dân tiêu độc khử trùng chuồng trại và khuyến cáo bà con tạm dừng tái đàn lợn trong thời gian dịch bệnh chưa qua 30 ngày.